Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa chủ trì, phối hợp và triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc.
Có hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tp Vinh đã phát hiện nhóm đối tượng người Trung Quốc lưu trú trên địa bàn.
Có dấu hiệu nghi vấn sử dụng các thiết bị điện tử cài đặt vào các máy ATM thuộc tỉnh Nghệ An.
Và một số tỉnh thành phố trong cả nước nhằm đánh cắp thông tin về tài khoản cá nhân.
Đến ngày 11 tháng 9, ban chuyên án tiến hành kiểm tra hành chính nhóm đối tượng gồm Yang Chang Thai, sinh năm 1990.
Tân Cung Thung, sinh năm 1990 và Liễu Yu, sinh năm 1985, cùng trú tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam và đang lưu trú tại một khách sạn trên đường Nguyễn Thái Học, thành phố Vinh.
Qua đó, cảnh sát đã thu giữ 333 thẻ ngân hàng nghi là giả, trong đó có 319 thẻ đã được quét thông tin về chủ tài khoản.
Thẻ đã bị rút tiền ra khỏi tài khoản.
Với số tiền gần 300 triệu đồng và 14 thẻ trắng, 3 thiết bị điện tử, 2 máy tính xách tay.
Hiện các đối tượng đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.